Mở đầu sẽ là tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thưa quý vị, tại Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang.
Vừa tống đạt quyết định khởi tố thực hiện lệnh bắt tạm giam Trần Trọng Cương.
Là chủ một quán karaoke ở phường 3 thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang.
Để điều tra về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo kết quả điều tra, trong tháng 6 năm 2017, do làm ăn thua lỗ nên một cặp vợ chồng.
Ở thành phố Vị Thanh nhiều lần vay của Trần Trọng Cương với tổng số tiền hơn 1,7 tỷ đồng.
Tuy nhiên đến tháng 7 năm 2018, tức là sau 13 tháng, tổng số lãi và gốc được Cương.
Tính lên đến hơn 4,4 tỷ đồng, trong đó tiền lãi là gần 2,7 tỷ.
Do số nợ quá lớn, hai vợ chồng người vay đã chuyển nhượng quyền sử dụng.
Hai thửa đất ở thành phố Vị Thanh cho vợ Cương.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định trong các khoản tiền cương cho cặp vợ chồng vay.
Có hai khoản vay với lãi suất lên đến 108% một năm.
Khám xét nhà của Cương ở khu vực 3 phường 3 thành phố Vị Thanh.
Cơ quan điều tra còn thu được nhiều giấy tờ liên quan đến việc cho vay nặng lãi.
Tối qua tại khu vực ngã ba Mường So, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã phối hợp với Cục Nghiệp vụ của Bộ Công an.
Các phòng chức năng công an tỉnh, công an huyện Phong Thổ phá thành công chuyên án.
Bắt ba đối tượng về hành vi mua bán động vật nguy cấp quý hiếm.
Tăng vật thu giữ gồm một cá thể hổ trọng lượng trên 200 kg và một số tài liệu đồ vật có liên quan.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Võ Văn Mến, Tăng Văn Phúc và Tăng Ngọc Khanh cùng chú tại tỉnh Nghệ An.
Tại cơ quan chức năng, ba đối tượng đã khai nhận vận chuyển cá thể hổ từ Nghệ An lên Lai Châu.
Để tiêu thụ với giá 615 triệu đồng.
Trong quá trình vận chuyển, các đối tượng đã dùng nhiều thủ thuật để thay đổi màu biển kiểm soát của xe.
Nhằm đánh hướng các lực lượng chức năng.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hcm đã đưa ra cảnh báo người dân không được tung tin hay chia sẻ những thông tin không có kiểm chứng.
Hoặc bịa đặt liên quan đến vụ CEO Đại Nam Nguyễn Phương Hằng bị bắt.
Những tài khoản nào đã tung tin bịa đặt sẽ bị công an tp hcm vào cuộc xử lý.
Theo đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao cho biết.
Ngày 25 tháng 3, trên mạng xã hội xuất hiện thông tin bà Nguyễn Phương Hằng, sinh năm 1970.
Tổng giám đốc công ty Đại Nam được thả về và chỉ bị phạt hành chính số tiền 1.500.000 đồng.
Bên cạnh đó.
Xung quanh việc khởi tố bắt tạm giam bị can Nguyễn Phương Hằng cũng có không ít thông tin giả.
Không đúng sự thật trên các trang mạng.
Công an tp hcm đề nghị người dân không tin, không tán phát chia sẻ những thông tin sai sự thật có liên quan.
Những thông tin liên quan vụ án sẽ được Công an tp Hcm cập nhật thông tin trên các phương tiện thông tin đại chúng chính thống.
Trường hợp những người tung tin giả, xuyên tạc sẽ bị xử lý về tội đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin mạng máy tính viễn thông.
Theo quy định tại Điều 288 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017.
Hoặc tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ngày 26 tháng 3, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đơn vị đã phong tỏa hiện trường, khám nghiệm điều tra.
Làm rõ nguyên nhân của vụ cháy tại hẻm 280 đường Bùi Hữu Nghĩa, phường 2.
Khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, đám cháy bùng phát dữ dội tại căn nhà nằm sâu trong hẻm.
Phát hiện cháy, người dân địa phương hô hoáng và dùng phương tiện chữa cháy tại chỗ dập lửa nhưng bất thành.
Theo một số nhân chứng, thời điểm xảy ra cháy có một nam thanh niên trên người nồng nặc mùi xăng từ hiện trường tháo chạy ra ngoài.
Thanh niên này có quan hệ tình cảm với cô gái sống trong căn nhà bị hỏa hoạn trên.
Nhận tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Bình Thạnh đã đến hiện trường dập lửa.
Hơn nửa tiếng sau, đám cháy được dập tắt.
Hỏa hoạn không gây thương vong về người nhưng khiến nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Đại diện Ủy ban Nhân dân phường 2 cho biết trưa cùng ngày, nam thanh niên trên đã đến cơ quan điều tra trình diện.
Công an đang làm việc với thanh niên này để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ hỏa hoạn.
Bẻ khóa, leo qua tường rào vào nhà dân để lấy tài sản hay giả vờ hỏi đường và quẹt xe để dàn cảnh cướp tài sản.
Và hàng loạt vụ việc khác liên quan đến trộm cắp tài sản xảy ra.
Trên địa bàn của thành phố Thủ Đức và một số địa bàn thuộc vùng ven thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian gần đây.
Để đảm bảo an toàn trên địa bàn, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp đấu tranh với các loại tội phạm này.
Đây là hình ảnh camera an ninh ghi lại vào lúc 12 giờ trưa ngày 10 tháng 3.
Một người đàn ông ngoài 30 tuổi đi xe tay ga tới dãy nhà trọ trên đường 26, phường Phước Long A, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau một lúc quan sát, người này để xe giữa đường rồi ngang nhiên vào chọn phòng trọ đang khóa cửa ngoài.
Rồi mở cửa lấy đi một chiếc laptop.
Hay trước đó hơn 4 giờ sáng ngày 4 tháng 3, hai người đàn ông đã đến trước một căn nhà trên đường Trường Văn Thành, phường Hiệp Phú.
Sau khi quan sát, người mặc áo đen đã leo lên cửa nhà dân và trèo qua nhà kế bên, người còn lại đứng dưới canh.
Khoảng 2 phút sau, người áo đen đã lấy được một ba lô chứa laptop rồi trèo ra tẩu thoát.
Còn đây là hình ảnh một đôi nam nữ dàn cảnh va quẹt và lấy trộm điện thoại của nữ sinh.
Theo đội cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức, các đối tượng trộm cắp dàn cảnh cướp tài sản thực hiện phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Tội phạm đột nhập thì cái loại đối tượng này thì nguyên nhân thì cũng do là từ sự cái lơ là của người dân.
Ví dụ như nhà ngủ ban đêm thì thường là chủ nhà lơ là trong công tác quản lý tài sản.
Thường sử dụng các ổ khóa không an toàn hoặc là nhà đi vắng không gửi người trông coi.
Qua đó cái đối tượng trộm nó điều nghiêng được.
Nó để ý được cái hoạt động của người dân thì nó lợi dụng cái đó để thực hiện hành vi trộm.
Về các vụ việc liên quan đến mà dàn cảnh để cướp tài sản, khi đối tượng này đi từ 2 đến 6 đối tượng đánh phương hướng lạc hướng người đó.
Thì sẽ có một nhóm đối tượng khác sẽ lợi dụng đó rồi thì sẽ lại tiếp cận với tài sản.
Trước thực trạng trên, Công an tp Thủ Đức đã yêu cầu công an các phường chủ động biện pháp nắm tình hình ngay từ cơ sở.
Phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác tuyên truyền đến người dân, nhất là.
Tại các khu công nghiệp, khu nhà trọ công nhân và người lao động, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống.
Công an phường cũng đã thực hiện tăng cường cái việc tuần tra ở trên địa bàn, đặc biệt là trong các cái khu vực vắng người.
Rồi bên cạnh đó thì cái việc mà tuyên truyền để nâng cao cái ý thức cảnh giác cho người dân cũng được đặc biệt quan tâm.
Trong đó thì cái tuyên truyền phòng chống tội phạm trộm.
Cắp tài sản, nhất là những loại tội phạm mà lợi dụng sơ hở rồi là đột nhập.
Công an tp Hcm cho biết trong quý 1 năm 2022, tính đến ngày 15 tháng 3.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 840 vụ phạm pháp hình sự, giảm 281 vụ so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, tội phạm về cướp giật, trộm cắp đang có xu hướng diễn biến phức tạp, đặc biệt là ở khu vực vùng ven.
Công an thành phố đã chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ tăng cường nắm tình hình.
Để kịp thời hỗ trợ công an quận huyện và thành phố Thủ Đức đấu tranh với loại tội phạm này.
Công an phố đã tăng cường lực lượng phối hợp tuần tra mật phục tại các khu vực phức tạp về an ninh trật tự.
Để mà có thể chủ động khi phát hiện đối tượng thì đeo bám và xử lý chỉ đạo.
PC02, các công an các địa phương thì tăng cường phối hợp và phải xử lý.
Nghiêm các cái vụ án mà có cái phản ánh dư luận quan tâm để nhằm ngăn chặn cái tình trạng trộm cắp, cướp giật tài sản.
Hiện nay, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức và các tổ 363 của công an các quận huyện.
Đã lên phương án bố trí lực lượng tuần tra khép kín địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Nếu gặp phải những tình huống này, người dân cần bình tĩnh ghi nhớ đặc điểm nhận dạng.
Loại xe, biển số xe và báo công an gần nhất để được hỗ trợ.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang vừa bắt giữ một xe ô tô cùng số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu trên địa bàn biên giới Tịnh Biên. Tổng giá trị hàng hóa khoảng 345 triệu đồng.
Trước đó vào khoảng 16 h 15 phút ngày 25 tháng 3, tiến hành kiểm tra xe ô tô biển kiểm soát 51G 55560.
Đang dừng tại khu vực xóm Trà Sư, thị trấn Nhà Bàng, huyện Tịnh Biên.
Do Hà Minh Hạnh sinh năm 1992, trú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên điều khiển.
Tổ công tác phát hiện trên xe có chở số lượng lớn hàng hóa nhãn mác nước ngoài.
Nghi vấn nhập lậu gồm 4.800 chai dầu các loại, 2.400 miếng dán, 120 hộp kem sâm và 24 chai lăn.
Tài xế Hạnh không xuất trình được hóa đơn chứng minh chứng từ nguồn gốc xuất xứ.
Số hàng hóa trên và khai nhận vận chuyển thuê cho người khác.
Cũng tại khu vực trên, tổ công tác tiếp tục phát hiện nhiều thùng giấy bên trong có chứa trên 4.000 sản phẩm.
Gồm dầu, nước hoa, xà bông, bàn chải đánh răng, nhãn mác nước ngoài, nghi vấn hàng hóa nhập lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, không ai thừa nhận là chủ sở hữu số hàng hóa nêu trên.
Toàn bộ số hàng hóa trên cùng phương tiện đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên.
Để tiếp tục xác minh, điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.